Tại Hà Nội, Hội Nhà báo Việt Nam phối hợp với Ban Thường trực.
Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tổ chức giải báo chí toàn quốc.
Báo chí với công tác đấu tranh phòng chống tham nhũng lãng phí.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Và đồng chí Thuận Hữu, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Tổng biên tập Báo Nhân dân.
Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam đồng chủ trì.
Phát biểu khai mạc, đồng chí Thuận Hữu cho biết các tác phẩm tham dự giải báo chí.
Với công tác đấu tranh phòng chống tham nhũng lãng phí là những tác phẩm có tính phát hiện.
Phản ánh chính xác kịp thời, đẩy lùi suy thoái trong cán bộ, đảng viên.
Đẩy mạnh công tác tuyên truyền, cổ vũ, động viên các tầng lớp nhân dân tích cực phòng chống tham nhũng lãng phí.
Tuyên truyền cổ vũ cán bộ, đảng viên và các tầng lớp nhân dân tích cực xây dựng chính quyền trong sạch vững mạnh. Tại hội nghị, các đại biểu đã tập trung đề cập đến tình hình tham nhũng, lãng phí hiện nay.
Đồng thời chỉ ra những khó khăn trong bối cảnh cuộc đấu tranh phòng chống tham nhũng đang diễn ra hết sức gay go, phức tạp.
Phát biểu tại hội nghị, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân cho biết.
Ủy ban Mặt trận Tổ quốc và các tổ chức thành viên cam kết theo dõi không chỉ để báo chí phản ánh, kiến nghị.
Mà mặt trận và các tổ chức thành viên sẽ chọn những bài có ý nghĩa để lên tiếng.
Nếu người dân có gửi đơn thư hoặc phát hiện những hành vi tham nhũng, lãng phí nhưng không đứng.
thì đồng chí nguyễn thiện nhân mong rằng mặt trận và các tổ chức thành viên sẽ thu thập dữ liệu
Và chuyển sang Ủy ban Kiểm tra Trung ương Đảng những vấn đề có thể có chứng cứ.
Thì cần trao đổi thêm và không để trôi các vụ việc.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân mong rằng báo chí cần phối hợp chặt chẽ với Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Làm quyết liệt và phải có tính đặc thù đối với các hành vi tham nhũng, lãng phí.
Mặt trận và năm tổ chức chính trị xã hội sẽ đồng hành cùng báo chí nhằm phát hiện, phản ánh chính xác kịp thời.
Đẩy lùi suy thoái trong cán bộ đảng viên có kết quả hiệu quả hơn.